Theo sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng điều hành phiên thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Đây là dự án luật được cho ý kiến lần đầu nên đã có nhiều nội dung quan trọng, nhận được sự quan tâm của các đại biểu.
Thảo luận sáng nay tại hội trường, các đại biểu cho biết hiện nay tình trạng sử dụng rượu bia tại Việt Nam có xu hướng tăng nhanh, thậm chí đã có nhiều trường hợp phải nhập viện vì lạm dụng sử dụng rượu bia.
Vì vậy các đại biểu cho rằng việc ban hành luật nhằm kiểm soát phòng tránh tác hại của đồ uống có cồn mà cụ thể là rượu bia là rất cần thiết.
Theo đại biểu Trần Thị Vĩnh Nghi, tại điều 5, điều 12, 13 quy định các hành vi bị nghiêm cấm và kiểm soát việc quảng cáo rượu bia dưới 15 độ cồn. Ban soạn thảo cần nghiên cứu lại.
Hoạt động quảng cáo đang được chi phối bởi luật quảng cáo. Hiện nay, luật quảng cáo quy định cấm quảng cáo rượu từ 15 độ cồn trở lên, không cấm quảng cáo đối với bia.
Dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia thì cho phép quảng cáo rượu dưới 15 độ cồn và cho phép quảng cáo bia đối với bia từ 5,5 đến dưới 15 độ cồn, trong khi thực tế ngoài thị trường thì phần lớn sản phẩm bia và rượu vang là dưới 15 độ cồn. Các quy định này trong thực tiễn có khả thi nhưng mà rõ ràng là cấm nhưng mà không cấm.
Về các hành vi bị nghiêm cấm, điều 5, việc quy định tại khoản 2.
Điều 5 về cấm quảng cáo rượu từ 15 độ cồn trở lên dưới mọi hình thức là chưa phù hợp với quy định của luật quảng cáo và luật thương mại. Vì luật thương mại chỉ quy định cấm quảng cáo rượu từ 30 độ cồn trở lên, còn luật quảng cáo thì chỉ cấm quảng cáo rượu có độ cồn từ 15 độ trở lên. Vì vậy, dự thảo luật cần được điều chỉnh, chỉnh sửa để bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Về quy định cấm bán bia trên mạng internet tại khoản 3 điều 20 tại dự án luật, các đại biểu cho rằng.

Có chính sách khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư thực hiện hoạt động kinh doanh, phát triển bền vững các ngành nghề kinh tế.
Hơn nữa, như tôi đã nêu ở trên, bia và rượu hoàn toàn khác nhau về nồng độ cồn.
Bia cũng không thuộc ngành nghề kinh doanh có điều kiện giống như rượu.
Việc đưa bia cùng đối tượng như rượu là hoàn toàn không bình đẳng và không phù hợp với các quy định của pháp luật hiện hành.
Các đại biểu đề nghị luật cần tập trung vào một số nội dung lớn mang tính chất định hướng.
Như làm tốt công tác giáo dục truyền thông, thay đổi hành vi sử dụng đồ uống có cồn.
Can thiệp có mục tiêu vào các nguy cơ và việc lạm dụng rượu bia.
Kiểm soát chặt chẽ đồ uống có cồn trái phép, tập trung hành lang pháp lý kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ rượu bia giả kém chất lượng.
Bên cạnh đó, đối tượng cần tập trung điều chỉnh và hướng đến là những người chưa đủ 18 tuổi.